Theo đó, thành phố huy động dự phòng hơn 2.160 phương tiện, trong đó có 1.011 xe tải và hơn 1.150 xe chở khách.
Bao gồm cả người lái của các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Cùng với đó, Sở Giao thông Vận tải dự phòng 100 xe tải vận chuyển trang thiết bị phục vụ y tế.
Xe ô tô con loại 5 phục vụ vận chuyển mẫu sinh phẩm và đội phản ứng nhanh của CDC Hà Nội.
Trong công tác truy vết, 90 xe tải vận chuyển oxy y tế để vận chuyển bệnh nhân F không triệu chứng.
Mức độ nhẹ và trung bình, dự kiến bố trí 350 xe ô tô, trong đó gồm 100 xe 5 chỗ ngồi và 250 xe buýt.
Để vận chuyển bệnh nhân F nặng cần thở oxy, dự kiến sử dụng 170 xe ô tô.
Để vận chuyển bệnh nhân F rất nặng cần thở máy xâm nhập, bệnh nhân nguy kịch và chạy ecmo.
Đề nghị Sở Y tế sử dụng xe cứu thương chuyên dụng để vận chuyển lương thực, thực phẩm và các mặt hàng thiết yếu.
Trường hợp điều phối hàng hóa trên địa bàn thành phố sẽ dự phòng 450 xe tải các loại.